Sau khi xem xét sơ bộ các bản ảnh, mọi người đặc biệt chú ý đến vết nứt trên hộp sọ.
Một cuộc tranh luận đã diễn ra với hai luồng ý kiến.
Ý kiến thứ nhất, vết nứt đấy được hình thành trong quá trình bộ xương bị chôn vùi lâu ngày dưới đất.
Nên khớp nối bị nứt ra, tạo thành vết nứt giống như có lực tác động mạnh.
Vì thời gian trôn đã lâu, bằng chứng là một số xương nhỏ cũng đã bị tiêu hủy hết.
Ý kiến thứ hai, vết nứt đấy là do một lực tác động mạnh khi xương còn sống.
Điều ấy có nghĩa nạn nhân tử vong là do vết nứt này. Chúng tôi nó có một khái.
Niệm là gãy cành tươi, đúng không ạ? Nó cái gãy mà nó cái xương lúc người ta còn sống ấy mà nó chưa bị mủn mục ấy thì nó có cái độ dẻo của nó. Thế còn những cái xương mà đã người đã chết mà đã khô vậy thì cái độ dẻo nó mất đi.
Và khi mà nó vỡ thì nó sẽ có những cái đặc điểm nó khác.
Từ những cái căn cứ dấu vết mà chúng tôi xác định rằng là hình thành khi còn sống ấy.
Thì chúng tôi xác định rằng là nạn nhân bị một cái vật tày tác động một lực mạnh vào vùng đỉnh đầu.
Với lời kết luận như trên của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã thành lập chuyên án điều tra theo hướng nạn nhân bị sát hại.
Rồi chôn xác phi tang.
Sau khi xác định rõ được nạn nhân rồi.
Thì bắt đầu tìm hiểu cái mối quan hệ câu Tây Đồ Trà phải làm nhiều mùi.
Quan hệ của nạn nhân, quan hệ gia đình, mâu thuẫn nạn nhân, mâu thuẫn gia đình.
Về gia đình có mâu thuẫn gì không, để chúng ta có thể dẫn đến là nạn nhân bị giết.
Vào thời điểm đó, nguyên nhân cái chết của chị Hiền trong suốt 14 năm hoàn toàn là một ẩn số.
Khi công an tỉnh Nghệ An mở cuộc điều tra về cái chết bí ẩn của nạn nhân.
Thì những mối quan hệ của nạn nhân vào thời điểm 14 năm trước đã dần được dựng lại.
Từ những người quen biết với nạn nhân.
Và đặc biệt là từ người em trai út Nguyễn Văn Huệ.
Anh Huệ nhớ lại.
Vào đêm chị Hiền mất tích.
Chị nói đi chơi.
Nhưng đi chơi với ai thì anh không biết.
Nhưng anh đoán là chị đi chơi với người yêu.
Người yêu của chị Hiền.
Chỉ biết tên là Thuận.
Làm kỹ sư xây dựng xí nghiệp 572.
Cũng đóng trên địa bàn xã Nghi Phú gần nhà anh.
anh huệ nhớ lại
Chị Hiền cái giai đoạn này là cũng buồn.
Và chị là thỉnh thoảng hay ngồi mình cứ.
Ngồi thờ đần người ra.
Là tôi không hay tâm sự với chị.
Thì chị có nói với tôi là.
Giờ là chị yêu anh Thuấn lâu rồi.
Chỉ là muốn hai gia đình gặp mặt.
Để mà tiến tới hôn nhân.
Sau khi gia đình đã hỏi tất cả số bạn bè mà Hiển thường qua lại.
Không ai trong số họ đi chơi cùng Hiển vào đêm.
Cái hôm mà Hiển bị mất tích.
Rất có thể đêm hôm ấy.
Hiển đi chơi cùng với Thuận.
Mối quan hệ yêu đương với Thuận.
Gia đình không biết nhiều.
Nhưng cũng biết Thuận và Hiển có qua lại yêu đương với nhau.
Quá chỉ để chơi với anh à.
Hôm qua chị qua chỗ anh chơi một lúc thôi.
Xong rồi khoảng 10 giờ là chị về luôn rồi.
Chiều hôm ấy, anh Huệ đến khu lán trại của xí nghiệp 572 tìm anh Thuận.
Để hỏi thông tin của chị gái mình.
Chính quyền xã cũng hỗ trợ gia đình tìm kiếm.
nhưng không có thông tin của chị gái mình
không có tin tức gì
Thời điểm đó không chỉ chị Hiền bị mất tích.
Mà còn có nhiều gia đình có con cái.
Bỏ đi Trung Quốc làm ăn.
Biệt tăm nhiều năm không có tin tức gì.
Vì vậy họ cũng xem như người nhà bị mất tích.
Gia đình chị Hiền.
Có tổ chức tìm kiếm.
Nhưng cũng tin rằng chị Hiền.
Có thể đã bỏ sang Trung Quốc làm ăn.
Mặc dù vậy.
Mẹ của chị Hiển vẫn hy vọng.

Hỏi được tin tức của con gái.
Bà đi khắp nơi để hỏi thăm thông tin về con.
Cứ nghe ai mách gì.
Là bà lặn lội làm theo.
Bà tìm đến những người thầy bói giỏi có tiếng.
Ở nhiều tỉnh thành.
Để dò hỏi về thông tin của con gái.
Tên con gái bà là gì?
Con gái bà ấy.
Hiện tại thì là nó chết rồi.
Nhưng mà tôi không nói chuyện được với nó đâu nhá.
Khi nghe thầy bói phán chị Hiền đã chết.
Và rất đau khổ.
Nhưng vẫn nuôi hy vọng.
Điều đó không phải là sự thật.
Bà vẫn ngóng chờ tin tức của con.
Cho đến một hôm.
Có một người hàng xóm cho biết.
Bái vừa nói chuyện với một người tài xế xe tải.
Anh ta nói mình nhìn thấy chị Hiền.
Ở cửa khẩu cầu treo Hà Tĩnh cách đó có mấy ngày.
Có khả năng chị Hiền sang Trung Quốc.
Qua Lào theo đường cửa khẩu Cầu Treo.
Cũng cùng ngày hôm ấy.
Người yêu của chị Hiền là anh Thuận.
Sang nhà nói chuyện với gia đình.
Anh ta cho biết.
Chị Hiền trước khi.
đã trộm tiền của anh

đã trộm tiền của anh

Khiến người mẹ vẫn cảm thấy chưa yên lòng.
Một lần nữa người ta lại giới thiệu cho bà.
Một người thầy bói giỏi ở tận Bắc Giang.
Và không quản ngại đường xa.
Mà tìm đến tận Bắc Giang.
Để gặp người thầy bói nọ.
Chưa chết đâu.
Nó vẫn còn sống.
Sống rất tốt.
Người thầy bói cho biết.
Con gái bà vẫn còn sống.
Nó đang ở một nơi xa.
Kể từ đó trở đi gia đình không vào tìm kiếm nữa.
Cho đến 14 năm sau.
Vào năm 2000.
Người ta đã đào được bộ xương của người con gái xấu số ấy.
Sau khi điều tra rõ các mối quan hệ của nạn nhân.
Cơ quan điều tra xác định.
Đối tượng tình nghi duy nhất.
Chỉ có thể là người đàn ông tên Thuận.
Là người yêu của Hiền.
Thuận chính là kỹ sư.
sinh nghiệp năm trăm bảy mươi hai
Mà bộ xương của nạn nhân được phát hiện.
Lại nằm trong khu đất của xí nghiệp này.
Xí nghiệp 572 trước kia là một khu đất.
Có hàng rào bao quanh.
Phòng trọ của Thuận nằm trong khu nhà.
Dành cho công nhân viên.
Cũng ở trong khu đất này.
Sau khi tìm hiểu tất cả loại trừ.
Điều tra loại trừ.
Tất cả mối quan hệ về gia đình.
Quan hệ mâu thuẫn.
Quan hệ của nạn nhân.
Thì có duy nhất là quan hệ sâu sắc nhất ở đó.
Mà từ cái quan hệ đó.
Chi với nhận định rằng.
Nếu nạn nhân chôn ở đây.
Thì chỉ có đối tượng này gây ra.
Hoặc là trong cơ quan này.
Vì trong khu vực cơ quan là có bờ rào.
Thời điểm đó.
Thông tin về anh Thuận.
Gia đình nạn nhân chỉ biết.
Anh ta quê Hà Nội.
Xí nghiệp 572 cũng đã giải thể.
Tính đến năm 2004.
Là hơn 10 năm.
Mọi người đã tản mát mỗi người một nơi.
Không ai còn liên lạc với nhau.
Khi đó cơ quan điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã cử một tổ công tác ra Hà Nội.
Phối hợp với công an Hà Nội.
Điều tra tung tích của Thuận.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra đã phối hợp với công an Hà Nội.
Xác định Thuận tên đầy đủ là Ngô Xuân Thuận.
Trú ở quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khi cơ quan chức năng đến gia đình Thuận.
Tại Hà Nội.
Thì thật bất ngờ.
Ngô Xuân Thuận hiện đang có mặt ở nhà.
Vì theo thông tin thu thập được.
Thì Thuận hiện đang thi công công trình trên Sơn La.
Ít nhất một tháng nữa mới về.
ADN thì xác định được đó là chị Hiển.
Nên là bây giờ là chúng tôi đến gặp anh.
Trao đổi công việc, và thứ hai là để.
Muốn là gặp anh.
Muốn trao đổi với anh.
Về cái mối quan hệ.
Và muốn để.
Làm rõ hơn.
Trao đổi với Thuận, anh ta cho biết.
Hai hôm trước bỗng nhiên Thuận bị đau đầu dữ dội.
Mua thuốc uống nhưng không đỡ.
Vì vậy anh ta đã xin nghỉ phép về Hà Nội khám bệnh.
Nhưng về đến nhà thì lại thấy hết đau đầu.
Nên anh ta chưa đến bệnh viện khám.
Thuận về đến nhà được mấy phút.
Thì cơ quan chức năng có mặt.
Trong quá trình.
Tiến hành điều tra xác minh thì ra Hà Nội.
Thì nhà thì.
Anh Thuân là lấy vợ.
Có con rồi.
Hai đứa con.
Nhà cửa đàng hoàng.
Mà anh Thuấn thì.
Cũng làm xây dựng.
Ở các cái vùng tỉnh phía Bắc.
Cao Bằng, Lạng Sơn.
Với lý do anh Thuận có liên quan đến.
Một vụ án cơ quan điều tra cần triệu tập.
Anh về trụ sở công an tỉnh Nghệ An.
Để lấy thông tin.
Ngô Xuân Thuận đã chấp hành nghiêm túc.
Lập tức đi theo cán bộ điều tra về.
Nghệ An.
Sau khi đấu tranh mình tìm hiểu quan hệ, nói về tình cảm.
Thì trên cơ sở tình cảm thôi.
Thì nó cũng có những chỗ chà. Chỗ chà.
Sang ngày thứ hai, thứ ba.
2-3 ngày đấy, đấu tranh 2-3 ngày thì mình mới nói rõ là Bộ trưởng.
Thì thằng này thay đổi sang văn ngay.
Ngay sau khi trở về trụ sở công an tỉnh Nghệ An, Ngô Xuân Thuận được yêu cầu làm việc luôn với cán bộ điều tra. Em với chị Hiền có quan hệ tình cảm với nhau. Đến cái lúc chị Hiền chị đòi cưới, nhưng mà bản
Em thì cuộc sống chưa ổn định, còn đi đây đi đó nên là em có bảo với chị là chưa cưới được đâu.
Theo như lời khai của Thuận thì đêm hôm ấy vào khoảng tháng 4 năm 1990, chị Hiển đến nhà trọ của Thuận chơi.
Chị Hiền vốn yếu, lại có bệnh tim nhưng giấu không cho gia đình biết.
Hôm ấy hai người có cự cãi, đến lúc căng thẳng nhất bỗng nhiên chị Hiền.
Bị ngất.
Thấy chị Hiền không còn thở nữa, Thuận nghĩ rằng chị Hiền đã chết nên rất hoảng sợ.
Trong lúc bấn loạn, nghĩ rằng Hiển chết ở nhà mình.
Mình sẽ bị liên lụy, sợ hãi quá Thuận đã cuốn chị vào một chiếc chăn hoa, rồi mang xác ra bãi đất gần mương nước để chôn.
vì đó không phải lợi cho bệnh bí mà nó là lợi cho tạc động tiêu ngoại lực
nên là cơ quan điều trá là yêu cầu anh tất cả phải khai bảo thánh trần
em muốn mình đi trả thăm mụ thuận hiền
thầy hỏi tôi sẽ đến đất bệnh nào
Đang làm nhiệm vụ như hàng ngày thì có một người đàn ông vào trình báo sự việc trên.
Khi đang thi công sửa nhà tại địa chỉ số 48 phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thì phát hiện dưới nền nhà có bộ xương người đã phân hủy, chỉ còn lại xương.
Ngay khi nhận được thông tin, thì cán bộ trực ban đã báo cáo lại lãnh đạo công an phường xin ý kiến chỉ đạo.
phân công bộ kỹ lực lượng về kiểm tra hình trường công an phường là phân công

thì công an phường cũng đã kiểm tra báo cáo cho trực bàn hình sự công an tên phố